Trước tình hình dịch sốt xuất huyết diễn biến phức tạp, lây lan nhanh ở một số xã thuộc huyện Diễn Châu.
Ngành y tế Nghệ An yêu cầu địa phương cùng đơn vị chuyên môn tiến hành khoanh vùng dập dịch.
Không để dịch lan rộng trên địa bàn.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế huyện Diễn Châu, từ ngày 7 tháng 3 đến nay.
Dịch sốt xuất huyết bùng phát tại hai xã Diễn Ngọc và Diễn Bích với 243 ca mắc bệnh.
Hiện tại còn 105 ca đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Diễn Châu và trạm y tế xã.
Trước tình hình đó, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của ngành y tế.
Huyện Diễn Châu đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác tuyên truyền và đồng loạt dọn vệ sinh môi trường.
Diệt bọ gậy, tiến hành khoanh vùng dập dịch, không để dịch lây lan trên địa bàn.
Các bệnh nhân sốt xuất huyết phải được phát hiện sớm.
Điều trị kịp thời tại trạm y tế xã để hạn chế bệnh nhân chuyển tuyến làm lây lan dịch bệnh.